Chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, sau những tin đồn xôn xao dư luận những ngày gần đây, theo thông tin trên báo Tuổi Trẻ trong bài viết có tiêu đề "Bắt tạm giam ông Trịnh Văn Quyết", hiện tại.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh trên.
Trước đó, Chủ tịch FLC Trịnh Văn Quyết đã bị cơ quan điều tra ra quyết định tạm hoãn xuất cảnh một tháng để phục vụ điều tra.
Quyết định tạm hoãn xuất cảnh đối với ông Quyết được cơ quan điều tra ban hành từ ngày 26 tháng 3.
Những hành vi của ông Quyết xảy ra hồi tháng 1 từng gây rúng động dư luận và làm chao đảo thị trường chứng khoán.
Cụ thể, sau nhiều ngày cổ phiếu FLC được đánh lên với giá rất cao.
Thì ngày 10 tháng 1, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC đã giao dịch bán 74,8 triệu cổ phiếu FLC.
Nhưng không báo cáo, không công bố thông tin trước khi thực hiện giao dịch.
Đáng chú ý, chỉ trong một phiên giao dịch có tới gần 135 triệu cổ phiếu FLC được khớp lệnh cao bất thường.
Trong khi lâu nay mỗi ngày cổ phiếu FLC chỉ giao dịch khối lượng trung bình từ 15 đến 40 triệu cổ phiếu.
Cũng trong phiên này, nhiều nhà đầu tư mới vừa đua lệnh cổ phiếu.
Flc giá trần vào buổi sáng đến chiều bị giảm sàn.
Sau khi sự việc người đứng đầu tập đoàn FLC bán chui cổ phiếu.
Thị trường chứng khoán chao đảo, nhà đầu tư liên tục bán tháo FLC và các cổ phiếu liên quan đến ông Quyết.
Đồng thời hàng chục mã cổ phiếu khác cũng bị vạ lây.
Ngay sau đó, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã có quyết định phong tỏa tài khoản chứng khoán của ông Trịnh Văn Quyết.
Nhằm ngăn ngừa, ngăn chặn các hành vi tiếp theo không đúng quy định.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước cũng có văn bản chỉ đạo Sở Giao dịch Chứng khoán Tp hcm HRSE.
Hủy bỏ giao dịch bán 74,8 triệu cổ phiếu FLC ngày 10 tháng 1 của ông Trịnh Văn Quyết.
Nhiều nhà đầu tư được hoàn tiền đã mua.
Ngày 18 tháng 1, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã ban hành quyết định xử phạt hành chính ông Trịnh Văn Quyết.
tỷ đồng, mức cao nhất theo quy định.
Đồng thời, chủ tịch tập đoàn FLC cũng bị áp dụng hình thức xử phạt bổ sung.
Là đình chỉ hoạt động giao dịch chứng khoán 5 tháng.
Trước khi xảy ra phi vụ bán chui, ông Trịnh Văn Quyết là cổ đông lớn nhất, sở hữu 215,4 triệu cổ phiếu FLC.
Tương đương 30,34% vốn của tập đoàn.
Sau khi hủy giao dịch, tỷ lệ sở hữu của ông Quyết tại FLC không thay đổi.
Tuy nhiên, sự cố này cũng gây một số tác động tâm lý đến nhà đầu tư chứng khoán.
Dẫn đến các cổ phiếu họ FLC đã bị nhiều nhà đầu tư bán ra, rớt giá, mất thanh khoản.
Đây là lần thứ hai Chủ tịch FLC nhận án phạt từ Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Trước đó vào tháng 11 năm 2017, ông Quyết bị phạt 65 triệu đồng vì bán 57 triệu cổ phiếu FLC.
Nhưng không báo cáo với cơ quan quản lý thị trường.
Cũng trong năm 2017, công ty cổ phần xây dựng FLC Faros Ross do ông Trịnh Văn Quyết làm chủ tịch hội đồng quản trị.
Cũng bị phạt với nguyên nhân đã bán chui hơn 13,69 triệu AMD, công ty cổ phần đầu tư và khoáng sản AMD Group.
Thời điểm đó, nếu Ross mua lại cổ phiếu AMD.
Thì có thể thu được hơn 136 tỷ đồng, song mức phạt chỉ 130 triệu đồng.
Tỷ phú Trịnh Văn Quyết và vợ mang khối tài sản nghìn tỷ thế chấp tại các ngân hàng.
Ngay trước khi cơ quan công an ra quyết định khởi tố bắt tạm giam ông Trịnh Văn Quyết.
Thì chủ tịch FLC đang nắm giữ khối tài sản như thế nào?
Bài viết tỷ phú Trịnh Văn Quyết và vợ mang khối tài sản nghìn tỷ thế chấp tại các ngân hàng.
Trên báo Dân Việt cho biết.
Sở hữu khối tài sản nghìn tỷ trên sàn chứng khoán.
Nhưng tỷ phú Trịnh Văn Quyết và vợ cũng đang có những khoản thế chấp lớn bằng cổ phiếu tại các nhà băng.
Theo đó, khối tài sản của tỷ phú Trịnh Văn Quyết đã ghi nhận mức giảm mạnh.
Trong phiên giao dịch ngày 28 tháng 3 vừa qua, khi tỷ phú người Vĩnh Phúc bị thổi bay hơn 234 tỷ đồng.
Cụ thể, với việc đang sở hữu 215,4 triệu cổ phiếu FLC, tương đương 30,34% vốn của tập đoàn.
Tính theo giá thị trường của lượng cổ phiếu FLC.
Mà ông Quyết đang nắm giữ chỉ còn hơn 2.929 tỷ đồng.
Mất hơn 215 tỷ so với ngày giá kết phiên giao dịch ngày 27 tháng 3.
Ông Quyết còn đang nắm giữ trực tiếp gần 3,2 triệu cổ phiếu ART.
Tính theo giá thị trường, khối tài sản này cũng bị giảm chỉ còn gần 32 tỷ đồng.
Theo báo cáo đến ngày 31 tháng 12 năm hai nghìn hai mươi.
Chủ tịch FLC sở hữu 23,7 triệu cổ phiếu Ross, tương ứng 4,17% vốn.
Nếu vẫn giữ nguyên.
Tỷ lệ sở hữu này, khối tài sản của doanh nhân người Vĩnh Phúc tại Ross có giá trị khoảng 208 tỷ đồng.
Một khoản đầu tư lớn khác là tại mã GAB của công ty đầu tư khai khoáng và quản lý tài sản FLC.
Tại đây, ông Quyết nắm giữ hơn 7,6 triệu cổ phiếu, tương đương 51,1% vốn.
Giá trị thị trường của khối cổ phiếu này là hơn 1.495 tỷ đồng.
Đây cũng là mã cổ phiếu duy nhất của ông Quyết không bị giảm giá trong phiên giao dịch ngày 28 tháng 3.
Tính theo giá thị trường.
Kết thúc phiên giao dịch ngày 28 tháng 3.
Khối tài sản vị doanh nhân người Vĩnh Phúc đang sở hữu giảm còn hơn 4.665 tỷ đồng.
Con số này khiến vị đại gia rơi khỏi top 40 người giàu nhất sàn chứng khoán Việt Nam.
Ngoài khối tài sản hơn 4.665 tỷ đồng sở hữu tại các doanh nghiệp đang niêm yết trên sàn chứng khoán.
Tỷ phú Trịnh Văn Quyết cũng sở hữu khối tài sản lớn ở các doanh nghiệp chưa niêm yết.
Theo đó, tính đến ngày 1 tháng 6 năm 2021.
Tỷ phú người Vĩnh Phúc đang sở hữu với 56.
năm cổ phần của công ty cổ phần hàng không tre Việt Bamboo Airways.
Vào ngày 9 tháng 9 năm 2021, Bamboo Airways đã tăng vốn điều lệ từ 16.000 tỷ đồng lên 18.500 tỷ đồng.
Và nếu tiếp tục giữ nguyên tỷ lệ sở hữu tại hãng hàng không Bamboo Airways như số liệu được công bố hồi tháng 6 năm 2020.
Số vốn góp của tỷ phú Trịnh Văn Quyết tại doanh nghiệp này sẽ có giá trị lên tới hơn 10.425 tỷ đồng.
Cùng với đó, vào cuối năm 2020, tỷ phú Trịnh Văn Quyết cũng đang sở hữu 52,49% vốn của FLC Home, doanh nghiệp có vốn điều lệ 4.160 tỷ đồng.
Nếu vẫn giữ tỷ lệ sở hữu tại FLC Homes, phần vốn góp của tỷ phú người Vĩnh Phúc vào doanh nghiệp này cũng lên tới hơn 2.000 tỷ đồng nữa.
Sở hữu khối tài sản nhiều người mơ ước, nhưng theo thông tin được Cục Đăng ký Quốc gia Giao dịch Đảm bảo của Bộ Tư pháp công bố.
Văn Quyết cùng vợ là bà Lê Thị Ngọc Diệp cũng đang có những khoản thế chấp lớn tại các nhà băng.
Những khoản thế chấp ngân hàng lớn của tỷ phú Trịnh Văn Quyết là khoản thế chấp 114,3 triệu cổ phiếu của công ty cổ phần hàng không Tre Việt.
Tại Ngân hàng Thương mại Sài Gòn Thương Tín chi nhánh Hà Nội.
Tính theo mệnh giá, khối tài sản thế chấp của khoản vay này là 1.143 tỷ đồng.
Vị doanh nhân người Vĩnh Phúc và vợ cũng đang thế chấp 114,5 triệu cổ phần của công ty cổ phần hàng không Tre Việt.
Tại Ngân hàng Thương mại Sài Gòn Thương Tín chi nhánh thủ đô. Tính theo mệnh giá, khối tài sản đảm bảo này có trị giá 1.145 tỷ đồng.
Ông Trịnh Văn Quyết và bà Lê Thị Ngọc Diệp cũng mang 92 triệu cổ phiếu của công ty cổ phần hàng không Tre Việt.
Thế chấp tại Ngân hàng Tp Hcm Sài Gòn Thương Tín chi nhánh Quảng Ninh.
Giá trị theo mệnh giá của khối tài sản thế chấp này là 920 tỷ đồng.
Một khoản thế chấp lớn khác của ông Trịnh Văn Quyết là khoản thế chấp 57,5 triệu cổ phần.
Của công ty cổ phần hàng không Tre Việt tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín chi nhánh Hà Nội.
Tính theo mệnh giá, khối tài sản đảm bảo có trị giá 575 tỷ đồng.
Theo thống kê từ Cục Đăng ký Quốc gia giao dịch đảm bảo của Bộ Tư pháp.
Tỷ phú Trịnh Văn Quyết và vợ là bà Lê Thị Ngọc Diệp đang có tổng cộng tới 55 khoản giao dịch.
Tài sản đảm bảo thế chấp tại nhiều ngân hàng khác nhau.
Theo đó, tỷ phú sinh năm 1975 người Vĩnh Phúc và vợ đã mang hơn 1.044 tỷ.
Cổ phiếu ở các doanh nghiệp mình sở hữu để thế chấp cho các khoản vay tại các ngân hàng.
Tính theo mệnh giá, khối tài sản đảm bảo của tỷ phú Trịnh Văn Quyết và vợ cho các khoản vay.
Tại các ngân hàng tính từ ngày 25 tháng 12 năm 2017 đến ngày 10 tháng 1 năm 2022.
Có giá trị hơn 10.440 tỷ đồng.
Trước những sai phạm của Chủ tịch FLC Trịnh Văn Quyết đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Những tin tức tiếp theo về vụ việc liên quan đến ông Quyết.
Cùng quá trình điều tra vụ án sẽ được cập nhật liên tục.
Nếu đây là tin tức bạn quan tâm, đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi.
Còn bây giờ, hãy bấm vào các video ở phần màn hình kết thúc để cập nhật các tin tức khác.
Và xin hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.